còn bé gái học lớp chín thì chỉ bị thương nhẹ
những tin tức mới nhất liên quan tiếp theo sẽ được chúng tôi liên tục gặp nhật
xin chào và hẹn gặp lại